các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh hiện tại tạm ổn, bệnh nhân đã tỉnh táo, tự sinh hoạt cá nhân, ăn uống được, vẫn còn ho, không sốt, mạch và huyết áp bình thường, đang tiếp tục theo dõi và điều trị.
Đây là bệnh nhân được Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bạc Liêu chuyển đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh vào chiều ngày 10 tháng 5 theo chỉ đạo của Cục Quản lý khám chữa bệnh Bộ Y tế để cách ly điều trị do suy hô hấp, tổn thương phổi nặng.

bệnh viện đa khoa tỉnh bạc liêu chuyển đến bệnh viện đa khoa tỉnh bạc liêu chuyển đến bệnh viện đa khoa tỉnh bạc liêu chuyển đến bệnh viện đa khoa tỉnh bạc liêu chuyển đến bệnh viện đa khoa tỉnh bạc liêu chuyển đến bệnh viện đa khoa tỉnh bạc liêu chuyển đến bệnh viện đa khoa tỉnh bạc liêu chuyển đến bệnh viện đa khoa tỉnh bạc liêu chuyển đến bệnh viện đa khoa tỉnh bạc liêu chuyển đến bệnh viện đa khoa tỉnh bạc liêu chuyển đến bệnh viện đa khoa t
Người khác lần lượt xuống cứu nhưng chỉ leo được khoảng nửa tiếng, leo được khoảng nửa giếng thì bị ngạt khí và cũng đã cố gượng bò lên được mặt đất.
Sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Gia Lai đã cử lực lượng xuống hiện trường.
Phối hợp với chính quyền địa phương đưa được thi thể nạn nhân siêu mang lên khỏi giếng và bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Bốn nạn nhân bị thương khác đang được điều trị tại trung tâm y tế huyện Chư Sê và đã qua tình trạng nguy kịch.
Say rượu, nhớ lại mâu thuẫn cách đây 7 năm, liền ra tay sát hại nạn nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa di lý đối tượng gây án về trụ sở để tiếp tục điều tra làm rõ.
Đó là Lý Văn Lình, trú tại xã Cư Ni, huyện Eka, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 10 tháng 5, sau khi uống rượu cùng với một số người bạn tại nhà.
Linh cùng một người bạn đi đến cây cầu trong thôn thì tiếp tục gặp một đám bạn đang uống bia nên đã ngồi chơi.
Lúc này có anh Nguyễn Công Minh, chú tại xã Eka Mút.
Huyện Eka chạy xe máy đi đến và dừng lại đây thì Linh nhận ra anh Minh là người có mâu thuẫn cách đây hơn 7 năm trước với mình.
Sẵn có men rượu trong người, Linh đến gây sự với anh Minh rồi lao vào đánh nhau.
Do bị mọi người can ngăn nên Lình càng bực tức và tiếp tục chạy về nhà lấy một con dao nhọn dài khoảng 30 cm trở lại tìm anh Minh.
Trong lúc xô xát, Lình dùng dao đâm hai nhát vào người làm anh Minh gục tại chỗ và tử vong sau đó.
Linh cũng đã ra cơ quan công an đầu thú cùng con dao gây án.

Cũng chỉ vì mâu thuẫn không đáng có mà một nhóm thanh thiếu niên đã rủ nhau cầm theo hung khí để đi trả thù thay cho bạn của mình.
Tòa nhân dân quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt nhóm 3 bị cáo gồm Nguyễn Ngọc Hoàng, trú tại quận Hải Châu, 2 năm tù.
Nguyễn Hữu Anh Vinh, trú tại quận Thanh Khê và Nguyễn Văn Tâm, trú tại quận Liên Chiểu đều 9 tháng tù cùng về tội cố ý gây thương tích. Theo cáo trạng, vì là nhóm.
Tấu, Tâm và Vinh cầm theo dao tự tạo đã xông đến chém tới tấp vào anh Thắng và nhóm bạn, khiến anh Thắng thương tích 25%. Anh Thắng thoát chết do được cấp cứu kịp thời.
Tại phiên xét xử, các bị cáo đã thừa nhận do tuổi còn trẻ, suy nghĩ bồng bột nên dẫn đến hành vi vi phạm pháp luật.
Riêng bị cáo Hoàng còn đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê khởi tố về hành vi giết người.
Tối qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã khởi tố bị can, bắt tạm giam 5 đối tượng về hành vi cướp giật tài sản.
Trong khoảng thời gian tháng 3 năm 2020, Công an thành phố Vũng Tàu tiếp nhận nhiều tin báo của người dân về việc bị cướp giật tài sản.
Từ thông tin bị hại cung cấp về đặc điểm, phương tiện đối tượng sử dụng để gây án và bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, sau nhiều tháng truy tìm các đối tượng nghi vấn, ngày 14 tháng 5 tại thành phố Hồ Chí Minh, các trinh sát hình sự công an thành phố Vũng Tàu đã bắt giữ 5 đối tượng.

Hiện vụ án đang được công an thành phố Vũng Tàu tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ. Cơ quan công an kêu gọi đối tượng Cao Đắc Hiếu nhanh chóng ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Còn tại tỉnh Yên Bái, Công an thành phố Yên Bái đã bắt giữ Trần Thanh Hà, sinh năm 1981, trú tại tổ 3 thị trấn Yên Bình, cũng về hành vi cướp giật tài sản.
Nhận được tin báo của chị Dương Thị Quỳnh sinh năm 1985, trú tại tổ 8 phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái.
Vào khoảng 20 h 45 phút ngày 14 tháng 5.
Khi chị Quỳnh đang đứng trước cửa nhà sử dụng điện thoại di động Oppo trị giá 15 triệu đồng.
Thì bị một thanh niên điều khiển xe máy Sirius biển kiểm soát 21B1 49953 áp sát cướp giật chiếc điện thoại và tẩu thoát.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an xác định đối tượng gây ra vụ cướp tài sản là Trần Thanh Hà.
Đến 16 h ngày 15 tháng 5, khi Hà đang di chuyển trên quốc lộ 70 thuộc xã Thịnh Hưng, huyện Yên Bình.
Thì bị lực lượng chức năng bắt giữ chỉ sau 20 giờ gây án.
Tại cơ quan công an, Hà đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Công an huyện Chư Pả, tỉnh Gia Lai đang điều tra xác minh làm rõ hành vi lừa đảo của đối tượng Đặng Viết Trung.
Còn gọi là Út Sài Gòn, trú tại thôn 7 xã Nghĩa Hưng, huyện Chư Pả.
Theo các tiểu thương buôn bán tại chợ Nghĩa Hưng thì Đặng Viết Trung đã bỏ trốn cùng với số tiền góp hụi của nhiều người.
Chị Trương Thị Đào, trú tại xã Nghĩa Hưng.
Tại chợ Nghĩa Hưng đã nhiều năm nay. Gần đây thấy nhiều người buôn bán trong chợ góp hụi.
Do ông Đặng Viết Trung làm chủ hụi. Chị đã dùng số tiền hai vợ chồng tích góp cùng tham gia với hình thức đóng tiền hàng tháng.
Sau đó chủ hụi bỏ trốn.
Chị Đào mất hơn 100 triệu.
Chị Đào cho biết gia đình hoàn cảnh khó khăn, chồng làm thợ hồ, hiện 4 người con đang tuổi ăn học.
Bản thân chị nếu buôn bán đắt hàng thì một ngày cũng chỉ được đến vài trăm nghìn đồng.
Tiền tôi đóng cho ổng là từ năm kia.
Kia chơi gần hết, chuẩn bị rút mà mỗi lần hốt là không hốt được, là cứ ông bỏ cao, mình bỏ 500 thì bỏ 600, mình bỏ 600 bỏ 700 là ông cứ thế là ông không cho mình hốt.
Thế là đến phút giây này thì nghe ông ấy đi là rất là bất ngờ.
Vì ổng đưa cho mình niềm tin nó rất là lớn, vì mình cứ nghĩ là con người ổng không như thế được.
Không ngờ ông đi một cách tôi rất chi là bức xúc, không thể tôi tả được cái nội dung, tôi tới bây giờ tôi vẫn còn người bằng thân.
Ngoài chị Đào, chị Đỗ Thị Xuân buôn bán rau tại chợ Nghĩa Hưng.
Cũng tham gia góp hụi gần 100 triệu đồng.
Theo chị Xuân, hiện nhiều trường hợp khác tham gia góp hụi cho ông Trung.
Nhưng vì lý do cá nhân nên chưa trình báo cơ quan công an.
Chị có giấy tờ gì vì viết tay với ông ấy không? Hay là chỉ đưa tiền do tin tưởng thôi?
Là cái vấn đề chơi hụi đây là hồi giờ là chỉ tin tưởng rồi đưa nhau rồi ngày ví dụ hốt xong rồi lại trả. Tin tưởng nhau.
Chứ còn nó không phải là nợ cho nên là không ghi giấy nợ được. Trước đó, ngày 10 tháng 5 năm 2000.

Số tiểu thương đang kinh doanh buôn bán tại chợ thuộc xã Nghĩa Hưng.
Đã bị ông Trung lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người.
Lực lượng công an đã vào cuộc xác minh điều tra.
Bước đầu xác định có 24 hộ dân, chủ yếu là các hộ kinh doanh buôn bán nhỏ trên địa bàn xã Nghĩa Hưng.
Tham gia góp hụi với số tiền hơn 5 tỷ đồng.
Khi biết ông Trung bỏ trốn khỏi địa phương, nhiều người mới tá hỏa vì số tiền tích góp bấy lâu đã bị mất.
Hiện nay thì lực lượng công an huyện.
Vẫn tiến hành tiếp tục xác minh làm rõ, nếu có đủ cái căn cứ thì sẽ tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện cũng khuyến cáo bà con là nâng cao cái tinh thần cảnh giác trước các cái đối tượng.
Có cái biểu hiện về cái việc là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đặc biệt là lợi dụng cái danh nghĩa để mà thực hiện các cái hành vi vi phạm pháp luật.
Nhất là đánh bóng tên tuổi hay là xây các cái nhà.
Lớn, nhà to để tạo cái lòng tin, đấy là có tài sản, có của để rồi là hòng lừa bà con ở trên địa bàn.
Góp hụi với hình thức một người làm chủ hụi rồi kêu gọi nhiều người khác cùng tham gia góp tiền hàng tháng.
Hình thức chơi hụi này chỉ thỏa thuận giữa người góp hụi và chủ hụi.
Không có bất kỳ một giấy tờ gì để chứng minh nên chủ hụi dễ dàng chiếm đoạt tài sản của người khác.
Vụ việc này thêm một lời cảnh báo đến những ai còn bất chấp rủi ro tham gia.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng.
Cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Lưu Thế Văn sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại thôn Lũng Cùng, xã Hoàng Việt, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng Linh Văn Mạ sinh năm 1966, hộ khẩu thường trú tại xã Xuất Lễ, huyện Cao Lộc của tỉnh Lạng Sơn.
Đặc điểm nhận dạng có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước mép phải.
Và đối tượng Phạm Hồng Thái, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại 25 khu Nam Quan, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc của tỉnh Lạng Sơn.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn hết sức chú ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.